Công an huyện Hoàng Su Phì, tỉnh Hà Giang vừa bắt giữ khẩn cấp Triệu Tạ Mềnh, sinh năm 1991.
Thường trú tại thôn Nậm Hồng, xã Thông Nguyên, huyện Hoàng Su Phì để điều tra về hành vi hiếp dâm đối với một nữ hướng dẫn viên du lịch.
Trước đó vào khoảng 0 giờ 30 phút ngày 18 tháng 9, Triệu Tạ Mềnh có hành vi hiếp dâm một nữ hướng dẫn viên du lịch.
Sinh năm 1993 tại homestay Hoàng Su Phì Bungalow thuộc thôn Nậm Hồng, xã Thông Nguyên.
Sau khi thực hiện hành vi đổi bại, Mềnh bỏ đi khỏi nơi cư trú.
Chính quyền địa phương cùng cơ quan chức năng đã vận động đến chiều ngày 19 tháng 9 mình mới trở về.
Sau khi tiến hành điều tra xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện đã ra lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Triệu Tạ Mềnh và chuyển hồ sơ cho Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Hoàng Su Phì đề nghị phê chuẩn.
Lực lượng chức năng tỉnh Sơn La vừa giải cứu thành công 3 nạn nhân trong vụ việc 17 công.
Dân ở huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La xuất cảnh sang Campuchia lao động.
Trước đó vào ngày 13 tháng 5, chỉ vì nhẹ dạ tin vào lời nói ngon ngọt sang Campuchia làm việc nhẹ lương cao.
Đinh Quang Dũng, Đinh Thị Nghĩa cùng chú tại xã Phiêng Ban, huyện Bắc Yên và Lò Văn Tiến.
Trú tại tiểu khu 1 thị trấn Bắc Yên, tỉnh Sơn La đã xuất cảnh sang Campuchia lao động làm thuê.
Công việc chính là tìm kiếm và lôi kéo các khách hàng trên Facebook, Zalo, nạp tiền vào các app trò chơi trên mạng.
Theo các nạn nhân, tại Campuchia, họ phải làm việc với cường độ cao, nếu không làm đủ chỉ tiêu thì sẽ phải làm tăng ca.
Thậm chí còn bị đánh đập và trích điện nếu không làm tốt công việc. Nếu ai muốn về Việt Nam thì phải trả cho công ty 70 triệu đồng.
Chơi game ảo nhận tiền thật hay là chơi game online nhận thẻ cào là những khẩu hiệu được nhiều trò chơi online tung ra để thu hút người chơi.
Đặc biệt với những người chơi là học sinh sinh viên.
Theo đó, người chơi có quyền đổi điểm thắng.
Trong game ra thẻ điện thoại hoặc rút tiền về, còn nếu đánh thua hết thì sẽ phải nạp thêm tiền.
Mặc dù là trò chơi đơn giản, chơi trên không gian mạng, thế nhưng những game như thế này đã tiềm tàng nhiều sai phạm về mặt pháp luật.
Người đàn ông này thường xuyên chơi game đổi thưởng bằng máy điện thoại.
Thấy trò chơi đơn giản và còn được nhận thẻ cào điện thoại, anh đã rủ thêm bạn bè cùng cày game.
Các hình thức phổ biến để người chơi có thể sát phạt trong game đổi tiền là nổ hũ, tài xỉu, tiến lên, sóc đĩa.
Điều đáng nói là trong quá trình chơi, người chơi có quyền đổi ngược điểm thắng trong game ra thẻ điện thoại hoặc rút tiền về tài khoản ngân hàng, tài khoản ví điện tử.
Nếu thua hết, người chơi phải nạp thêm tiền để tiếp tục chơi và mỗi lần nạp tiền vào tài khoản sẽ được nhận thêm chiết khấu.
Hay điểm thưởng. Đa số những người tham gia ban đầu chơi những loại hình này thường nghĩ chơi cho vui, nhưng dần dần với những chiêu trò dẫn dụ bằng cách tặng người chơi một ít vốn ban đầu và sẽ tặng thêm với điều kiện mời bạn bè tham gia.
Điều này khiến nhiều người chơi mắc vào bẫy đỏ đen và càng chơi càng cuốn hút.
Theo các chuyên gia, về bản chất, đây là một hình thức cơ bạc được ngụy trang tinh vi dưới vỏ bọc các trò chơi đánh bài đổi thường.
Hoặc đơn vị ảo hoặc tiền thưởng thì chỉ được phép sử dụng trong phạm vi trò chơi điện tử.
Các vật phẩm ảo và đơn vị ảo tiền thưởng này không phải là tài sản và không có giá trị quy đổi ra tiền mặt, phiếu thanh toán hoặc là phiếu thưởng.
Không được phép lợi dụng trò chơi điện tử để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Vì vậy thì đối với người chơi khi mà tham gia vào các trò chơi đổi thưởng ra tiền mặt hoặc thẻ thanh toán thì đây là hành vi vi phạm pháp luật. Tháng 10.
tháng mười năm hai nghìn mười chín
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã khởi tố bắt tạm giam 10 bị can về tội tổ chức đánh bạc.
Thống kê bước đầu của cơ quan điều tra cho biết, ước tính số tiền giao dịch từ hai game bài có tên là Shopvip và Vua Club do các đối tượng tạo ra lên tới khoảng 1.500 tỷ đồng.
Đây là nguồn tiền được quy đổi từ tiền ảo trong game mà người chơi nạp vào thông qua thẻ viễn thông hoặc ví điện tử. Đối tượng đó bỏ tiền ra và mua cái code của con game ở nước ngoài, sau đó giao cho đối tượng Duy và đối tượng Nhật Anh để viết.